Tiếp tục thông tin về vụ 39 nạn nhân tử vong trong container tại Anh.
Bộ Ngoại giao đã và đang phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, các địa phương để nắm thông tin.
Và làm việc với Đại sứ quán Anh tại Việt Nam, yêu cầu phối hợp với phía nước Anh.
Đẩy nhanh việc xác minh quốc tịch và danh tính của các nạn nhân.
Bộ Ngoại giao đã hướng dẫn Tổng đài bảo hộ công dân +8 4981 84 84 84.
Tiếp nhận tất cả các phản ánh, cuộc gọi có liên quan đến vụ việc này, chuyển tới Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Cho tới nay, Tổng đài Bảo hộ Công dân đã tiếp nhận thông tin của 14 gia đình.
Đề nghị hỗ trợ xác minh tìm kiếm người thân bị mất tích tại Anh.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh thường xuyên giữ liên lạc với cảnh sát Essex.
Và các cơ quan hữu quan của Anh để nắm thông tin, kịp thời chuyển các dữ liệu cho phía Anh.
Để xác minh danh tính nạn nhân, đồng thời thực hiện các biện pháp bảo hộ cần thiết.
Trong trường hợp xác nhận có công dân Việt Nam trong số các nạn nhân nêu trên.
Để nhận được sự hỗ trợ, đề nghị liên hệ theo đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
là cộng bốn mươi bốn bảy mươi bảy mười ba một trăm tám mươi một năm trăm linh một hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân là cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám trăm bốn mươi tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn